An cung hoàng hoàn từ lâu đã được biết đến là một loại thuốc đông y quý.
Có rất nhiều người đã mua dự trữ loại thuốc này với niềm tin rằng loại thuốc này có thể chữa trị được bệnh đột quỵ bất kể nguyên nhân nào.
Thế nhưng thực tế là việc thần thánh hóa công dụng của loại thuốc này cũng như là sử dụng sai cách sẽ có thể gây những hậu quả rất là khó lường.
Nghe nhiều người mách về tác dụng của An Cung Ngưu Hoàng Hoàn, bệnh nhân này cũng mua về và sử dụng một viên.
Tuy nhiên sau khi uống, ông thấy có hiện tượng đau tay, chảy máu chân răng không cầm.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng chảy máu trong cơ, chảy máu dạ dày.
Xét nghiệm cho thấy khả năng đông máu giảm, suy giảm chức năng gan.
Đáng nói, theo các bác sĩ tại khoa cấp cứu Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Đây không phải là trường hợp đầu tiên nhập viện do biến chứng sau khi uống An Cung Ngưu Hoàng Hoàn.
Cái An Cung Ngưu Hoàng thì chủ yếu là để chỉ định cho những cái trường hợp mà bị tai biến mạch não.
Chỗ chúng tôi thì tiếp nhận.
Các bệnh nhân truyền nhiễm, tuy nhiên là cũng có khá nhiều các bệnh nhân bị viêm não, viêm màng não.
Và họ cũng nghe mách bảo, họ cũng dùng An Cung Ngưu Hoàng.
Và vào chúng tôi xét nghiệm thì đều có cái tình trạng là giảm cái khả năng đông máu.
Tuy nhiên là cũng chưa có trường hợp nào mà bị chảy máu nghiêm trọng như trường hợp này.
Nếu mà đối chiếu từ Đông y sang Tây y thì chúng tôi cảm thấy rằng hình như là cái này nó chỉ định hướng tới cái tai biến mạch não.
Ở cái dạng là nhồi máu não nhiều hơn.
Xuất huyết não.
Và cũng kinh nghiệm của một số đồng nghiệp cũng cho thấy rằng ở các cái bệnh nhân mà bị xuất huyết não mà dùng An Cung Ngưu Hoàng.
Thì có vẻ như là cái tình trạng.
Cái máu nó khó.
Cái đông máu của bệnh nhân nó bị giảm, cho nên là có thể là cái tình trạng xuất huyết nó sẽ trầm trọng thêm.
Các chuyên gia cho biết mỗi loại thuốc đều có thể có các thành phần chống chỉ định cho một số bệnh.
Nếu không biết người bệnh có tiền sử bệnh.
Cứ nghĩ rằng khi bị đột quỵ lập tức cho uống An Cung Ngưu Hoàng Hoàn rất dễ phản tác dụng, thậm chí cướp đi tính mạng người bệnh.
Bên cạnh đó, các bác sĩ cũng khuyến cáo thuốc không hề có tác dụng phòng chống đột quỵ, chỉ có thể hỗ trợ làm giảm nhẹ các triệu chứng đột quỵ.
Vì rằng nó là một cái thuốc nó có tác dụng làm giảm cái khả năng đông máu, cho nên là nó sẽ.
Nó sẽ phù hợp với những trường hợp mà bị nhồi máu, bị tắc mạch chứ nó không phù hợp cho những trường hợp xuất huyết.
Thậm chí là nếu như mà bệnh nhân mà bị xuất huyết não mà mình làm giảm cái khả năng đông máu quá mạnh ấy, thậm chí cái ổ xuất huyết nó sẽ có thể nó trầm trọng thêm.
Để đề phòng đột quỵ, các bác sĩ khuyến cáo người dân cần loại bỏ các yếu tố nguy cơ gây bệnh như tăng huyết áp, đái tháo đường, béo phì bằng các chế độ dinh dưỡng, luyện tập.
Trước khi sử dụng thuốc, cần có sự tư vấn của bác sĩ.
Khi xuất hiện các triệu chứng đầu tiên của đột quỵ thì nên đưa người bệnh đến cơ sở y tế để được cấp cứu kịp thời trong thời gian vàng chữa trị của bệnh, tránh được những hậu quả đáng tiếc.